Thưa quý vị và các bạn, tại Sơn La, trong không khí của Ngày hội Đại đoàn kết dân tộc.
Cán bộ nhân dân xã Triềng Pằn, huyện Yên Châu là xã thứ 5 của tỉnh vừa tổ chức công bố xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Cách đây 5 năm, xã Triềng Pằn mới đạt 4 trên 19 tiêu chí, còn lại 15 tiêu chí với 22 chỉ tiêu chưa đạt.
Với quyết tâm cao của cấp ủy, chính quyền và nhân dân trong xã, được tỉnh Sơn La chọn làm điểm.
Xã Trường Pần đã có nhiều cố gắng sáng tạo, huy động được sức mạnh của nhân dân tham gia chương trình.
Đến nay, xã đã đạt 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới với tổng nguồn lực đầu tư 81 tỷ đồng.
Trong đó nhân dân đóng góp 16,3 tỷ đồng.
Kết quả này sẽ tạo động lực cho nhân dân trong xã đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Cải thiện đời sống nhân dân, tạo thêm niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.